Đảng bộ thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đã gắn nhiệm vụ cụ thể của đảng viên và cả hệ thống chính trị với việc vận động toàn dân xây dựng nông thôn mới.
Qua đó, Đảng bộ ngày càng vững mạnh và nông thôn ngày càng đổi mới, đời sống nông dân ngày càng cải thiện.
Để triển khai thực hiện có hiệu quả chương trình nông thôn mới, Đảng bộ thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đã tập trung chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Chỉnh trang đồng ruộng. Với việc huy động nguồn nhân lực để bê tông hóa giao thông nông thôn.
Đường nội đồng đã giúp đẩy mạnh cơ giới hóa vào sản xuất, trong đó nêu cao vai trò đảng viên trong việc vận động và thực hiện các tiêu chí.
Lấy đảng viên là đầu tàu để vận động nhân dân.
Nông thôn. Trên cơ sở đó thì có một cái nghị quyết về xây dựng nông thôn mới. Bởi vì trong cái nghị quyết Trung ương 7 á, khi tổng kết thì chúng tôi còn thiếu nhiều việc. Dù nông dân thì nó cũng còn khó khăn, cơ sở hạ tầng vẫn còn ít và đặc biệt là cái sản xuất nó rất là manh mún. Được cái ba xã nông thôn mới thì thường vụ cấp ủy là bây giờ phải tập trung chỉ đạo, hai nước khác đây phải tăng cường sự lãnh đạo của đảng bộ, của xã, của thôn vào trong cái chương trình xây dựng nông thôn mới này.
Vai trò chủ thể của đảng viên, của người dân trong xây dựng nông thôn mới được phát huy.
Mọi người đã mạnh dạn đầu tư phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập, đã góp công góp của, đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng nông thôn đồng bộ, góp phần đạt chuẩn xã nông thôn mới.
Chúng tôi đã thực hiện cái chủ trương về xây dựng nông thôn mới, thì vận động bà con nhân dân đối với địa bàn thôn Đức Bóng.
Nhất là nhân dân đã hiến cả đất, cả tường rào, cả vật dụng gia đình để hiến để mở đường, nhất là tuyến đường vào nhà anh Trội.
Sau đó những tuyến đường còn lại và được sự đồng thuận của nhân dân, trong đó thực hiện chung cái chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Các đồng chí đảng viên trong chi bộ phải thực hiện tốt.
Và nhằm là động viên toàn.
Thể nhân dân trước mắt là cán bộ và đảng viên chúng ta thực hiện tốt.
Giao thông khép kín tất cả sáu thôn. Và cái nguồn vốn này thì phải nói rằng đối với cấp trên hỗ trợ một phần.
Đối với nguồn ngân sách của địa phương, đó là chúng tôi vận động trước hết là các cái doanh nghiệp đóng trên địa bàn xã.
Những người con quê hương làm ăn xa, chúng tôi kêu gọi đầu tư và mở rộng là các cái trường hạt thì đều đạt chuẩn.
Khu vực nông thôn ở thị xã Điện Bàn hôm nay đã có những bước chuyển dịch khá tích cực.
Đời sống đại bộ phận nông dân được cải thiện, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 26 triệu đồng trên người trên năm.
Tỷ lệ hộ nghèo chỉ còn 1,53%, cơ cấu kinh tế chuyển đổi theo hướng tích cực, sản xuất nông nghiệp tiếp tục phát triển theo hướng sản xuất hàng hóa.
Có thể nói là Điện Bàn bây giờ là vừa thị xã và nó vừa là thị xã hoàn thành các tiêu chí.
Các xã về nông thôn mới.
Nên bây giờ tính chung giá trị sản xuất trên địa bàn là trên 1 hecta là đạt khoảng 95 triệu trên một năm.
Và cái thu nhập bình quân của một người nông dân là 26 triệu, 26 triệu đồng người.
Và cái nghèo hiện nay của chúng tôi chỉ còn 3,6%.
Chúng tôi có mấy cái bài học kinh nghiệm cần trao đổi.
Cái thứ nhất là phải tập trung công tác lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy chính quyền.
Đặc biệt là vai trò của người đứng đầu.
Để làm sao? Để làm cho toàn bộ hệ thống chính trị chúng ta vào cuộc.
Và sự đồng thuận của nhân dân là vô cùng quan trọng.
Giờ đây, những mô hình kinh tế hàng trăm triệu đồng một năm không còn là hiếm.
Người dân tin tưởng vào công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Và niềm tin đó là động lực để Điện Bàn vươn lên.
Với sự nỗ lực của Đảng bộ và nhân dân, thị xã Điện Bàn đã trở thành một trong hai địa phương của tỉnh Quảng Nam.
Được chính phủ công nhận hoàn thành chỉ tiêu nông thôn mới.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo